Tình hình kinh tế xã hội những tháng cuối năm 2023 vẫn còn những khó khăn nhất định.
Một bộ phận doanh nghiệp vẫn tiếp tục thiếu đơn hàng, giảm sức chống chọi sau đại dịch.
Vì thế mà dự báo là việc lương thưởng Tết năm 2024 sẽ gặp nhiều khó khăn.
Nhưng doanh nghiệp vẫn cố gắng đảm bảo lương thưởng Tết cho người lao động.
Và sau đây chính là ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Là công nhân ngành dệt may, gắn bó với nơi này đã gần 5 năm.
Chị Hoài có những mong muốn thực sự thiết thực.
Tôi mong muốn là các cấp lãnh đạo và giám đốc xí nghiệp quan tâm hơn về đời sống của chúng tôi.
Thấu hiểu những điều đó, dù còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng các doanh nghiệp vẫn cố gắng duy trì, đảm bảo tiền lương, thưởng Tết cho người lao động.
Công ty sẽ chi cái tiền thưởng lương tháng thứ 13 và tính bình quân thì nó tùy theo khu vực.
Mỗi một khu vực rơi vào khoảng độ 1,3 cho đến 1,5 tháng lương bình quân.
Mỗi năm vào.
Và thời gian Tết mình có thưởng thêm tương đương với ít nhất là một tháng lương.
Và hàng năm hoặc là hàng năm mình có những cái tổ chức mà đi du lịch cho cả công ty.
Nhưng mà tất cả những cái chi phí này thì từ cái nguồn tài chính của công ty.
Chứ không phải là qua cái khoản tài chính của Liên đoàn Lao động.
Hiện nay pháp luật không bắt buộc doanh nghiệp phải thưởng Tết.
Song khoản này thể hiện trách nhiệm xã hội của các doanh nghiệp đối với người lao động.
Đặc biệt khi khó khăn.
Người lao động càng mong ngóng thưởng Tết.
Việc công bố mức thưởng sớm sẽ giúp họ an tâm lao động.
Tất cả các ngành đều cố gắng có được cái mức thưởng Tết.
Theo cái khả năng của họ để động viên người lao động gắn bó với doanh nghiệp.
Trong sản xuất kinh doanh, duy trì phát triển doanh nghiệp.
Đây là một cái nét quý và chúng tôi trân trọng điều đó.
Có thể nói việc chi trả tiền lương, tiền thưởng vào mỗi dịp cuối năm.
dịp Tết Nguyên đán cho người lao động.
Ngoài sự sẻ chia và thấu hiểu của chính các doanh nghiệp.
Còn rất cần sự chung tay đóng góp của các cơ quan ban ngành.
Và của các cấp công đoàn.